Phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật là nhóm người yếu thế, dễ bị tổn thương, bị lạm dụng.
Cả cộng đồng cần phải nâng cao ý thức trách nhiệm để bảo vệ nhóm người này.
Đó là quan điểm chung của các chuyên gia, đại biểu tại hội thảo thúc đẩy bình đẳng giới.
Và phòng chống bạo lực gia đình với phụ nữ và trẻ em gái khuyết tật.
Do Hội Người Khuyết tật thành phố Hà Nội phối hợp với Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật Việt Nam.
Và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam tổ chức mới đây tại thủ đô Hà Nội. Hiện nay Việt Nam có khoảng 6,2 triệu người khuyết tật, trong đó có khoảng 3,5 triệu phụ nữ khuyết tật, nguy cơ bị bạo lực, bạo lực tình dục lớn hơn gấp 3 lần người khác. Họ còn đối mặt với nguy cơ bị.
Đặc biệt nặng và nặng, trong đó phụ nữ khuyết tật và trẻ em gái khuyết tật được hưởng trợ cấp hàng tháng.
Trên 2.000 người khuyết tật, trong đó có phụ nữ trẻ em khuyết tật tham gia phục hồi chức năng.
Được cung cấp trang thiết bị và học nghề hàng năm để từng bước người khuyết tật tự lực tự chủ.
Đóng góp vào sự phát triển của toàn xã hội.